Hai dự án luật được đưa ra thảo luận tại hội trường là dự án luật đặc xá sửa đổi và dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật giáo dục.
Cụ thể, trong phiên làm việc buổi sáng, Quốc hội tiến hành thảo luận ở hội trường về dự án luật đặc xá sửa đổi trước khi nghe Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm giải trình ý kiến của đại biểu Quốc hội.
Đây là văn bản pháp lý đang còn có một số ý kiến khác nhau về điều kiện được đặc xá.
Thời điểm đặc xá cũng như đối tượng được đặc xá để bảo đảm tính nghiêm minh của chính sách khoan hồng này.
Buổi chiều, Quốc hội thảo luận về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật giáo dục.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ sẽ giải trình ý kiến của đại biểu Quốc hội.
Thưa quý vị và các bạn, ngày 10 tháng 6, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình rời thủ đô Hà Nội lên đường tham dự hội nghị Tương lai châu Á và thăm Nhật Bản theo lời mời ban tổ chức hội nghị và chính phủ Nhật Bản.
Đây là lần đầu tiên Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình tham dự hội nghị này trên cương vị Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Trước đó, Thủ tướng và các phó thủ tướng đã tham dự hội nghị thường niên này được tổ chức tại Nhật Bản.
Hội nghị năm nay được tổ chức từ ngày 11 đến ngày 12 tháng 6 với chủ đề Duy trì châu Á cởi mở, phương thức bảo đảm thịnh vượng và ổn định.
Dịp này, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình thăm Nhật Bản có các cuộc hội kiến Chủ tịch Hạ viện, Chủ tịch Thượng viện Nhật Bản.
Tiếp Bộ trưởng Bộ Nội vụ Truyền thông, Bộ trưởng Bộ Tư pháp, các tập đoàn kinh tế lớn của Nhật Bản và trả lời báo chí quốc tế.
Bản tin sẽ được tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác.
Chính phủ vừa ban hành Nghị định số 85/2018 NDCP quy định tiêu chuẩn định mức sử dụng xe ô tô tại đơn vị lực lượng vũ trang nhân dân.
Theo đó, tiêu chuẩn định mức sử dụng xe ô tô của cán bộ lãnh đạo trong quân đội nhân dân, công an nhân dân là Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bộ trưởng, Thứ trưởng, Tổng cục trưởng và tương đương.
Thực hiện theo nghị định của chính phủ quy định tiêu chuẩn, định mức sử dụng xe ô tô.
Nghị định quy định tiêu chuẩn định mức sử dụng xe ô tô theo cấp bậc quân hàm.
Cụ thể, sĩ quan có cấp bậc quân hàm cao nhất là đại tướng, được sử dụng thường xuyên một xe ô tô trong thời gian công tác.
Căn cứ tình hình thực tế tại thời điểm trang bị xe, Thủ tướng Chính phủ quyết định chủng loại, giá mua xe theo đề nghị của Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Bộ trưởng Bộ Công an. Nghị định có hiệu lực thi hành từ ngày 15 tháng 7 năm 2018.
Thưa quý vị và các bạn, trước thực trạng không ít địa phương chưa thực hiện nghiêm túc việc.
Thủ tục hành chính, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên vừa có công văn chỉ đạo Ủy ban nhân dân cấp huyện và cấp xã.
Khẩn trương triển khai niêm yết bộ thủ tục này thuộc thẩm quyền giải quyết.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên, mặc dù đã cắt giảm thời gian giải quyết thuộc thẩm quyền của Ủy ban Nhân dân cấp huyện.
Với 9 thủ tục và Ủy ban nhân dân cấp xã với 12 thủ tục. Tuy nhiên, tại một số địa phương.
Việc niêm yết thủ tục hành chính còn thực hiện chưa nghiêm, chủ yếu là niêm yết không đầy đủ các thủ tục hành chính.
Do Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên công bố.
Thời gian tới, để việc niêm yết công khai, minh bạch thủ tục hành chính, Ủy ban nhân dân cấp huyện và xã.
Phải thường xuyên cập nhật thông tin về quyết định công bố của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh đã được đăng tải công khai.
Tránh niêm yết thủ tục hành chính hết hiệu lực, không còn phù hợp.
Đối với các địa phương có trang thông tin điện tử, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên yêu cầu phải đăng tải toàn bộ thủ tục hành chính.
Hoặc tạo đường dẫn kết nối với thủ tục hành chính đã được đăng tải tại cổng dịch vụ công trực tuyến tỉnh Phú Yên.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho người dân và doanh nghiệp tìm hiểu, sử dụng thủ tục hành chính qua mạng Internet.
Đầu năm 2018, phường Thống Nhất được Ủy ban Nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk chọn làm mô hình điểm.
Về lắp đặt hệ thống camera giám sát an ninh trật tự tại 48 điểm.
Sau hơn 5 tháng đi vào hoạt động, những chiếc camera an ninh này đã mang lại những hiệu quả tích cực, góp phần bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Sau khi lắp đặt, hình ảnh các camera ghi lại được truyền dữ liệu liên tục về trung tâm trụ sở công an phường.
Cho cán bộ chiến sĩ hàng ngày theo dõi, cập nhật tình hình an ninh trật tự.
Nhờ đó, từ đầu năm 2018 đến nay, Công an phường Thống Nhất đã nhiều lần trích xuất.
Hình ảnh từ camera để cùng các đơn vị chức năng giải quyết nhiều vụ cướp giật, trộm cắp.
Thông qua đó, bước đầu lập lại an ninh trật tự trên địa bàn. Thành phố càng ngày càng đông dân lên, mức sinh hoạt càng theo hướng đô thị hóa thì cái mật độ và mức sinh hoạt xã hội càng ngày càng có những tình huống rất phức tạp. Là người góc độ là người dân thì chúng tôi nhận thấy thế này, lợi ích của việc camera giúp cho kiểm soát được tình hình trên trục giao thông.
Đề thứ hai nữa là trên trục đường khi mà xảy ra các vấn đề xô xát hoặc là gây mất trật tự.
Thì camera cũng giúp được phát hiện được cái vấn đề đó.
Một vấn đề quan trọng nữa là kẻ gian lợi dụng sơ hở của bà con để lấy cắp tài sản.
Thì camera nó cũng sẽ giúp sẵn sàng chúng ta phát hiện được các cái đối tượng khi xảy ra vụ trộm cắp đó.
Thì người dân sẽ báo cho cơ quan công an để mà trích xuất lại cái dữ liệu để mà phát hiện được kẻ gian.
Là vấn đề tôi nghĩ là rất cần thiết.
Theo đánh giá của lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột và Công an phường Thống Nhất.
Hệ thống camera an ninh trên địa bàn phường Thống Nhất bước đầu phát huy tốt hiệu quả.
Góp phần quan trọng cho lực lượng công an phường và các ngành chức năng trong công tác giữ gìn an ninh trật tự trên địa bàn.
Thực tế thì chúng tôi khảo sát là 118 điểm.
Vừa rồi trước Tết thì đã lắp đặt được 48 điểm.
Thì sau khi tổ chức tuyên truyền.
Vận động nhân dân đóng góp thì sẽ tổ chức lắp đặt toàn bộ trên địa bàn phường là 118 điểm.
Thì hệ thống camera đã góp phần cho lực lượng công an.
Chúng tôi quản lý về địa bàn các vụ việc xảy ra thông qua cái hệ thống camera.
Làm rõ được những cái chứng cứ rồi những cái tình tiết của vụ việc.
Giúp cho lực lượng công an là xử lý đúng người đúng tội.
Hiện nay Ủy ban Nhân dân và Công an phường Thống Nhất, thành phố Buôn Ma Thuột tổ chức họp dân để tuyên truyền.
Vận động mọi người dân cùng hỗ trợ lắp thêm 70 điểm camera an ninh.
Nhằm góp phần giữ gìn an ninh trật tự trên địa bàn, bảo vệ cuộc sống yên bình cho nhân dân.
Vừa qua, Ủy ban Nhân dân tỉnh Yên Bái chính thức đưa Trung tâm Phục vụ Hành chính công vào hoạt động.
Với mục tiêu đem đến sự minh bạch kịp thời trong giải quyết thủ tục hành chính.
Và nâng cao sự hài lòng của người dân.
Các tổ chức và doanh nghiệp. Trung tâm Phục vụ Hành chính công tỉnh Yên Bái có 18 bộ phận một cửa thuộc 16 sở ban ngành.
Thuộc Ủy ban nhân dân tỉnh và hai cơ quan trực thuộc trung ương đóng tại địa phương.
Trong giai đoạn 1 sẽ có 795 thủ tục hành chính thuộc thẩm quyền giải quyết của các sở ban ngành.
Thuộc Ủy ban Nhân dân tỉnh, Công an tỉnh, Cục Thuế tỉnh được thực hiện tại trung tâm.
Chiếm gần 70% thủ tục hành chính cấp tỉnh thực hiện theo nguyên tắc 4 tại chỗ.
Tiếp nhận, thẩm định, phê duyệt, trả kết quả ngay tại trung tâm.
Tạo thuận lợi nhất cho doanh nghiệp, tổ chức cá nhân đến làm thủ tục.
Sau đêm trình diễn thứ tư của vòng loại cuộc thi trình diễn trong khuôn khổ lễ hội pháo hoa quốc tế.
Đà Nẵng 2018. Ban giám khảo đã chọn ra hai đội xuất sắc nhất tham dự đêm chung kết diễn ra vào tối 30 tháng 6 này.
4 đêm thi vòng loại với sự tranh tài của 8 đội thi đến từ các quốc gia Ba Lan, Pháp, Mỹ.
Italia, Hồng Kông Trung Quốc, Thụy Điển, Bồ Đào Nha và đội chủ nhà Đà Nẵng.
Việt Nam. Kết quả là hai đội Atlas Pyrovision của Mỹ và Mattarello của Italia chính thức giành quyền thi đấu.
Tại đêm chung kết DIFF 2018. Đêm chung kết DIFF 2018 với chủ đề Hữu nghị sẽ diễn ra vào ngày 30 tháng 6 tới.
Tiếp theo chương trình.
Kon Tum bảo đảm an toàn các công trình thủy lợi trước mùa mưa lũ.
Lượng ô tô nguyên chiếc nhập khẩu về Việt Nam bất ngờ tăng gấp 3 lần.
Thưa quý vị và các bạn, để ứng phó với diễn biến của thời tiết trong mùa mưa lũ năm 2015.
Tỉnh Con Tum đã chỉ đạo các ngành chức năng xây dựng các phương án bảo đảm an toàn các công trình.
Thủy lợi nhằm hạn chế thấp nhất thiệt hại do mưa bão gây ra. Tỉnh Kon Tum hiện có hơn 490 hồ đập và.
Trạm bơm thủy lợi để bảo đảm an toàn cho các công trình thủy lợi trong mùa mưa lũ, từ đầu mùa mưa.
Năm 2018, Ủy ban nhân dân tỉnh Kon Tum đã chỉ đạo đơn vị ban quản lý khai thác các công trình thủy lợi.
Tỉnh và các địa phương lập phương án phòng chống lũ bão cho các công trình. Nhằm đánh giá được tình.
Trạng vận hành của công trình trong mùa mưa lũ, kịp thời phát hiện các nguy cơ sự cố để chủ động xử lý khắc phục. Trong mùa mưa lũ thì đơn vị thi công đã triển khai tất cả các hạng mục mà xung yếu, nghĩa là có thể bị ảnh hưởng do mưa bão. Đến thời điểm hiện tại thì tất cả hạng mục đã.
Thực hiện phương án phòng chống lụt bão, vận hành các công trình thủy lợi, chính quyền các đơn.
Vị chủ quản tỉnh Kon Tum đã thành lập các đoàn đi thực tế, kiểm tra đánh giá hiện trạng các công trình.
Lập phương án triển khai đầu tư sửa chữa, lập quy chế phối hợp giữa các đơn vị và các địa phương.
Có công trình trên địa bàn để chủ động công tác đối phó khi có lũ xảy ra.
Hiện nay là các công trình đã phục vụ xong vụ tưới vụ đông xuân 2017-18, cho nên là ban đã chỉ đạo.
Các trạm quản lý thiên đông hạ thấp mực nước hồ để đảm bảo dung tích đón lũ, sẵn sàng đón lũ khi có lũ tơ về.
Cái thứ hai nữa là tiếp theo là phối hợp với chính quyền địa phương và tổ chức đoàn kiểm tra các vật tư.
Trang thiết bị dự phòng và tập kết tại các trạm quản lý thủy nông và bổ sung những cái thiết bị thiếu.
Để đảm bảo như thế là đầy đủ chủ động trong công tác phòng chống lụt bão.
Để công trình hoạt động an toàn trong mùa mưa lũ, các hồ chứa cần phải có kinh phí kiểm định an toàn đập.
Đối với các công trình đập dâng đã xuống cấp, cần được đầu tư sửa chữa.
Nâng cấp hệ thống đập tràn, cống xả cát và cống lấy nước mới bảo đảm an toàn trong mùa mưa lũ.
Thưa quý vị và các bạn, báo cáo mới đây của Bộ Xây dựng trình Chính phủ đưa ra một con số đáng chú ý.
Đó là 215 dự án trung cư trên cả nước có khiếu nại tranh chấp.
Trong số các dự án trung cư có khiếu nại tranh chấp, có tới 108 dự án là tranh chấp xảy ra giữa chủ đầu tư và cư dân.
Đa phần liên quan đến diện tích chung riêng, phí bảo trì.
Bộ Xây dựng đã kiến nghị Thủ tướng Chính phủ tiến hành rà soát, sửa đổi, bổ sung các văn bản pháp luật, đồng thời thanh kiểm tra các trường hợp vi phạm.
Trong tuần từ mùng 1 đến mùng 7 tháng 6, lượng ô tô nguyên chiếc đăng ký tờ khai nhập khẩu vào Việt Nam lên tới hơn 900 xe, gấp 3 lần một tuần trước đó.
Đây là thống kê vừa được Tổng cục Hải quan công bố mới đây.
Cụ thể, lượng xe nguyên chiếc đăng ký nhập khẩu vào Việt Nam trong tuần qua là 922 chiếc.
với trị giá hơn 21 triệu đô la Mỹ.
Trong tuần cuối tháng 5, số xe nguyên chiếc về Việt Nam chỉ là 300 chiếc.
Trong số 922 xe về Việt Nam, phía hải quan cho biết hơn 70% là xe từ 9 chỗ ngồi trở xuống là 647 chiếc.
Trị giá số xe từ 9 chỗ ngồi trở xuống tuần qua là hơn 13,7 triệu đô la Mỹ.
Số xe này được đăng ký tờ khai nhập khẩu, chủ yếu ở cửa khẩu khu vực cảng Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng và Hải Phòng.
vừa qua tổng cục hải quan công bố mới đây
Tổng công ty Điện lực miền Trung tổ chức hội nghị trao đổi với đại diện các ngân hàng, tổ chức trung gian.
Về công tác thu hộ tiền điện và thống nhất cơ chế triển khai thực hiện.
Thực hiện chủ trương của chính phủ về thanh toán không dùng tiền mặt, Tổng công ty Điện lực miền Trung đã nghiên cứu nhiều giải pháp.
Để cung cấp thêm nhiều tiện ích tiện lợi cho khách hàng khi nộp tiền điện, tăng năng suất lao động.
Tại hội nghị, các ý kiến đánh giá cao hiệu quả của công tác thu hộ tiền điện.
Đồng thời đề nghị Tổng công ty Điện lực miền Trung có giải pháp nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Và cơ sở hạ tầng công nghệ để kết nối ổn định, an toàn và liên tục.
Từ năm 2010, Tổng công ty Điện lực miền Trung hợp tác với ngân hàng Việt Tin Banh thu tiền điện.
Hiện nay đã ký hợp đồng thu hộ tiền điện với 22 đơn vị.
Đến tháng 4 năm 2018, tỷ lệ thu qua ngân hàng tổ chức trung gian đạt hơn 80% doanh thu tiền điện.
Đóng vai trò nền tảng cho sự phát triển bền vững của doanh nghiệp.
Nhất là các doanh nghiệp công nghệ.
Hoạt động nghiên cứu và phát triển được thể hiện ở nhiều khía cạnh như tăng cường năng lực công nghệ.
Bắt kịp xu thế thị trường, giúp thúc đẩy tốc độ phát triển cũng như bảo đảm trước sự gia tăng cạnh tranh cho doanh nghiệp.
Hoạt động nghiên cứu và phát triển đang được nhiều quốc gia và công ty lớn trên thế giới mạnh tay đầu tư.
Nhằm giành thế chủ động trong đổi mới và phát triển.
Tại Việt Nam, hoạt động này cũng đang phát triển tương đối sôi động.
Giống như nhiều đơn vị hoạt động trong lĩnh vực chiếu sáng khác.
Công ty cổ phần bóng đèn phích nước Rạng Đông cũng gặp nhiều khó khăn trong quá trình hoạt động.
Với mong muốn nâng cao chất lượng sản phẩm cũng như năng lực nghiên cứu của công ty, Rạng Đông đã có những thay đổi.
Năm 2011, công ty đã thành lập trung tâm R&D chiếu sáng Rạng Đông.
Nhằm nghiên cứu và phát triển các giải pháp chiếu sáng chuyên dụng và chiếu sáng thông minh.
Mục tiêu của cái trung tâm ấy, thứ nhất là làm sao đấy để mà giải mã được một cái công nghệ chiếu sáng mới.
Chính là cái công nghệ led.
Và cái thứ hai nữa.
Sau khi giải mã đạt được cái trình độ ngang với tầm khu vực rồi.
Thì cũng đưa ra những cái thiết kế mới hay là những cái sản phẩm đổi mới sáng tạo.
Để mà nhằm là cũng là đi sánh vai với lại các cái nhà cung cấp LED của cái khu vực cũng như của trên thế giới. Bật đèn. Đô đi kéo tắt.
Hàng năm, Rạng Đông dành 2% doanh thu cho đầu tư thiết bị công nghệ.
Đầu tư 20% lợi nhuận sau thuế cho phát triển khoa học và công nghệ.
Nhờ đầu tư mạnh mẽ cho hoạt động R&D.
Mỗi năm Rạng Đông có thể nghiên cứu và cho ra đời thị trường rất nhiều sản phẩm mới.
Bên cạnh đó, để giải quyết bài toán nguồn nhân lực cho trung tâm.
Rạng Đông đã thu hút đội ngũ cộng tác viên bằng nhiều phương thức.
Có thể được hình thành bằng việc ký thỏa thuận hợp tác dài hạn hoặc ngắn hạn giữa Rạng Đông và một đơn vị nghiên cứu.
Nhờ vậy, Rạng Đông vừa thu hút được nguồn nhân lực chất lượng cao.
Kể cả khi họ đang đương nhiệm tại một đơn vị công lập, vừa tận dụng được trang thiết bị hiện đại.
Trong các phòng thí nghiệm trọng điểm quốc gia để tạo ra công nghệ mới, ứng dụng vào sản xuất.
Đến nay đã có thường xuyên 40 đến 45 các giáo sư, tiến sĩ, các nhà khoa học đã và đang làm việc.
Tại nhiều viện nghiên cứu uy tín, hợp tác với trung tâm.
Chiếu sáng là hiện nay nó là một cái gọi là một cái sản phẩm hay một cái lĩnh vực mà nó đòi hỏi cái sự liên kết đa ngành.
Cho nên là cái việc khi mà làm việc ở đây thì ngoài cái việc là.
Phát triển cái chuyên môn sâu của mình thì đồng thời tôi cũng có thể là.
Đồng thời tôi cũng được là trao đổi học hỏi thêm được những cái kiến thức của những các cái chuyên gia tư vấn khác.
Còn tôi nghĩ là thực sự cái đấy cũng rất là hữu ích cho cái việc công tác giảng dạy nghiên cứu của tôi ở trường.
Nếu như cách đây vài năm, hoạt động R&D vẫn còn rất xa lạ với các doanh nghiệp Việt.
Thì thời gian gần đây, các doanh nghiệp sản xuất, cung ứng dịch vụ đã bắt đầu chú trọng đến hoạt động này.
Nhằm đưa ra các sản phẩm đáp ứng nhu cầu của thị trường.
Tuy nhiên, sự đầu tư chưa thỏa đáng và có những khó khăn trong triển khai hoạt động R&D.
Đã dẫn đến khả năng phát triển của doanh nghiệp vẫn còn bị bó hẹp, gây lãng phí tài nguyên, nguồn lực.
Để khắc phục tình trạng này, ngoài việc doanh nghiệp cần chủ động.
Thì nhà nước cũng nên cụ thể hóa hơn nữa các chủ trương, cơ chế chính sách để thúc đẩy hoạt động này.
Có như thế, hoạt động đầu tư cho nghiên cứu và phát triển của các doanh nghiệp mới đi vào thực chất và đem lại kết quả bền vững.
Thưa quý vị và các bạn, vải thiều là cây trồng mang lại hiệu quả kinh tế cho người dân.
Vì thế, những năm qua, bà con nông dân trên địa bàn huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang đã mở rộng diện tích loại cây trồng này.
Tuy nhiên do trồng cùng một giống nên thời vụ thu hoạch cũng cùng một thời điểm.
Khiến cho số lượng nông sản lớn khi thu hoạch và khó khăn tiêu thụ.
Để giảm áp lực cho thu hoạch vải thiều, thời gian qua Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Bắc Giang.
Đã chỉ đạo người dân thực hiện giải pháp ghép cải tạo giống vải thiều.
Giãn thời gian thu hoạch.
Gốc vải thiều có tuổi đời gần 15 năm đã được gia đình anh Lý Văn Hạnh.
Ở thôn Vành Dây, xã Giáp Sơn, huyện Lục Ngạn thực hiện ghép cải tạo.
Với giải pháp mắt ghép là vải Thanh Hà trên gốc vải thiều chính vụ.
Qua hàng chục năm áp dụng phương pháp này đã góp phần mang lại hiệu quả rõ rệt.
Có ưu điểm là mình bán nó sớm hơn, đường thông thoáng.
Cái giá cả thì so với từ lúc mình ghép đến giờ.
Thì so với thời điểm hiện tại thì nó vẫn cao hơn.
Cái hàng đẹp nhất của cái loại vải thiều chính vụ.
Bằng cách ghép này, thời gian thu hoạch vải Thanh Hà với vải thiều chính vụ.
Có thể cách nhau 15 ngày.
Do đó, vừa giảm áp lực về nhân công lao động.
Lại hạn chế tắc đường và thuận lợi trong tiêu thụ.
Đến nay đã có 30% diện tích vải thiều được chuyển đổi bằng phương pháp ghép cải tạo này.
Triển khai cái này thì bà con nông dân cũng nên hạn chế.
Việc mà triển khai ghép một cách ồ ạt quá.
Lại gây cái hiện tượng giữa cung và cầu nó bị mất cân đối.
Chính vì vậy mà tại một địa phương nào đó hay tại một gia đình nhà mình.
Thì chúng ta cũng phải tính lại cái cơ cấu mùa vụ.
Từ vải thiều vải sớm cho đến vải thiều chín sớm và vải thiều chín muộn.
Làm sao cho nó hài hòa trong một gia đình hay trong một khu vực.
Để làm sao mà hạn chế được cái áp lực về mùa vụ.
Theo cơ quan chuyên môn, có hai phương pháp ghép cải tạo.
Là ghép toàn bộ vải Thanh Hà trên gốc vải thiều.
Và ghép theo tầng, tùy vào điều kiện thực tế của các vườn vải áp dụng.
Song cả hai phương pháp đều mang lại hiệu quả cao.
Bảo đảm thời gian giải vụ trong thu hoạch, tạo thuận lợi cho tiêu thụ.
Và nâng cao giá trị cho mỗi vụ vải.
Chăn nuôi an toàn đang là xu hướng được nhiều hộ nông dân lựa chọn và thực hiện.
Bởi lợi ích thiết thực nó mang lại cho chính gia đình và cộng đồng.
Đây cũng là mô hình được Hội Nông dân các cấp trên địa bàn tỉnh Hà Nam.
Tuyên truyền vận động hội viên phát triển nhằm khắc phục những hạn chế tồn tại.
Của phương thức chăn nuôi công nghiệp, góp phần bảo đảm sức khỏe.
Cho cả người sản xuất và người tiêu dùng.
Trang trại chăn nuôi của anh Hoàng Văn Thường là một trong số hộ chăn nuôi.
Của hợp tác xã chăn nuôi Bình Thành.
Xã Tiêu Động, huyện Bình Lục đang thực hiện mô hình chăn nuôi gà theo chuỗi an toàn.
Gắn bó với chăn nuôi nhiều năm, anh thường nhận thấy phát triển chăn nuôi.
Đang là thế mạnh của địa phương, góp phần tạo việc làm.
và nâng cao thu nhập cho người nông dân.
Làm theo công trình đảm bảo an toàn sinh học này.
Thì nó yêu cầu rất là kỹ lưỡng.
Nó sẽ qua rất chi là nhiều công đoạn.
Kể cả là hàng tháng hay là hàng kỳ là hợp tác xã sẽ yêu cầu bên công ty thú y.
Kết hợp đã được hợp đồng với hợp tác xã.
Thì hàng tháng là xuống lấy mẫu nước, mẫu thức ăn.
Mẫu kháng sinh, mẫu máu để đi test và có vấn đề gì không.
Làm được chặt chẽ như thế thì nó đỡ bị xảy ra dịch bệnh.
Chính vì càng làm được chặt bao nhiêu thì càng an toàn được bấy nhiêu.
Để thúc đẩy chăn nuôi nông hộ cùng với ngành nông nghiệp.
Hội nông dân các cấp trên địa bàn tỉnh Hà Nam đã tăng cường công tác tuyên truyền.
Vận động để giúp hội viên nâng cao ý thức về bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm.
Thông qua việc phát triển các mô hình chăn nuôi an toàn.
Các cấp các ngành tập trung cùng với cả hội để mà tuyên truyền chỉ đạo là cái thứ nhất.
Cái thứ hai là cũng muốn trung ương hoặc là trên tỉnh sẽ chuyển kinh phí từ ngân sách của tỉnh.
Sang quỹ hỗ trợ nông dân của Hội Nông dân tỉnh để cho hội viên nông dân vay để phát triển sản xuất.
Để làm tốt hơn nữa, tỉnh Hà Nam cần có cơ chế khuyến khích, bảo hộ cho sản phẩm khi đã được kiểm soát.
Công nhận đủ tiêu chuẩn an toàn để người dân có thêm động lực duy trì và nhân rộng mô hình.
Trong phần tin quốc tế.

Không tán thành tuyên bố chung của G7.
Trung Quốc kêu gọi SCO tăng cường hợp tác.
Thưa quý vị và các bạn.
Tổng thống Mỹ Donald Trump đã yêu cầu các đại diện của Mỹ không tán thành tuyên bố chung của hội nghị thượng đỉnh nhóm các nước công nghiệp phát triển hàng đầu thế giới, gọi tắt là G7, vừa bế mạc tại Canada.
Động thái này được đưa ra sau khi Thủ tướng Canada Justin Trudeau đã tổ chức họp báo công bố tuyên bố chung G7.
Khẳng định thành công của hội nghị với việc G7 đã đạt được nhất trí về hàng loạt vấn đề cấp bách của thế giới như chủ nghĩa bảo hộ thương mại, thỏa thuận hạt nhân Iran, biến đổi khí hậu và quan hệ giữa phương Tây với Nga.
Lý do phản đối của Tổng thống Mỹ là những tuyên bố của nước đăng cai G7 không đúng sự thật và được đưa ra sau khi ông Trump đã rời hội nghị.
Trên đường tới Singapore sau khi rời hội nghị thượng đỉnh G7 tại Quebec trước giờ bế mạc 4 tiếng, Tổng thống Donald Trump đã viết trên mạng xã hội Twitter chỉ trích tuyên bố của Thủ tướng Canada Justin Trudeau tại cuộc họp báo.
Và nhấn mạnh việc Mỹ đánh thuế các mặt hàng của Canada là đòn đáp trả mức thuế 270% mà Canada áp vào mặt hàng bơ sữa của Mỹ.
Đáp lại, Thủ tướng Canada Justin Trudeau khẳng định ông đã bày tỏ trực tiếp với Tổng thống Mỹ về những vấn đề bất đồng, trong đó các biện pháp thuế quan mà Tổng thống Trump đặt ra đã vấp phải chỉ trích mạnh mẽ.
Tôi đã nhấn mạnh trực tiếp với Tổng thống Trump rằng Canada sẽ không coi nhẹ các động thái của Mỹ áp thuế đối với nhôm và thép.
Đặc biệt là khi lý do cho việc đó là vì an ninh quốc gia, trong khi Canada luôn kề vai sát cánh với người Mỹ kể từ thời chiến tranh thế giới lần thứ nhất.
Tôi cho rằng hành động này không giúp gì cho tiến trình đàm phán lại NAFTA và tôi cũng lấy làm tiếc rằng chúng tôi buộc phải triển khai các biện pháp trả đũa kể từ ngày mùng 1 tháng 7 tới nhằm cân bằng thuế đối với những gì mà Mỹ đã áp đặt một cách bất công đối với chúng tôi.
Trước đó, Thủ tướng Canada nêu rõ, mặc dù Tổng thống Mỹ Donald Trump đã rời hội nghị.

Tổng thống Nga Vladimir Putin sẵn sàng gặp người đồng cấp Mỹ Donald Trump ngay khi Washington sẵn sàng cho một cuộc gặp thượng đỉnh song phương. Tuyên bố được nhà lãnh đạo Nga đưa ra bên lề hội nghị cấp cao của Tổ chức Hợp tác Thượng Hải SCO diễn ra tại Thanh Đảo, Trung Quốc.
Phát biểu trước báo giới, Tổng thống Vladimir Putin cho biết trong cuộc điện đàm gần đây nhất.
Giữa ông với Tổng thống Mỹ Donald Trump, hai bên cùng bày tỏ quan ngại trước mối đe dọa về.
Một cuộc chạy đua vũ trang mới. Do đó, hai bên cần thảo luận kỹ lưỡng từ cấp ngoại trưởng tới.
Giới chuyên gia nên hai nước cần xem xét khả năng tổ chức các cuộc họp trong thời gian tới.
Ngay khi phía Mỹ sẵn sàng, cuộc gặp sẽ diễn ra. Về địa điểm, chúng tôi chưa thảo luận chi tiết.
Nhưng nhiều nước ở châu Âu bày tỏ thiện chí sẵn sàng hỗ trợ tổ chức hội nghị thượng đỉnh Nga-Mỹ.
Nhà lãnh đạo Nga cũng hoan nghênh lời đề nghị của Tổng thống Mỹ mời Nga quay trở lại nhóm G7.
Song đồng thời bác bỏ tuyên bố của lãnh đạo các nước G7 tại hội nghị thượng đỉnh ở Canada.
Trong đó yêu cầu Moscow chấm dứt cái gọi là hành vi gây bất ổn và việc ủng hộ Tổng thống Syria Bashar.
Ngay sau khi diễn ra cuộc gặp giữa nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un và Thủ tướng.
Singapore Lý Hiển Long. Bộ Ngoại giao Singapore đã ra tuyên bố, qua đó hoan nghênh quyết định tiến.
Hành hội nghị thượng đỉnh của lãnh đạo hai nước Mỹ và Triều Tiên, đồng thời bày tỏ hy vọng.
Sự kiện này sẽ thúc đẩy triển vọng hòa bình và ổn định trên bán đảo Triều Tiên.
Tuyên bố nêu rõ, tại cuộc gặp đầu tiên giữa lãnh đạo hai nước, Thủ tướng Lý Hiển Long đã.
Hoan nghênh nhà lãnh đạo Kim Jong Un tới Singapore. Tại cuộc gặp, hai bên đã thảo luận về mối quan hệ.
Giữa hai nước, tình hình tại Triều Tiên cũng như tình hình chung của khu vực, bao gồm những diễn.
Biến tích cực gần đây trên bán đảo Triều Tiên. Ông Lý Hiển Long hoan nghênh quyết định của nhà.
Lãnh đạo Kim Jong Un và Tổng thống Mỹ Donald Trump tiến hành cuộc gặp thượng đỉnh tại Singapore.
Thủ tướng Lý Hiển Long chúc nhà lãnh đạo Kim Jong Un gặt hái thành công tại cuộc gặp thượng.
Đỉnh Mỹ Triều Tiên, đồng thời bày tỏ hy vọng cuộc gặp này sẽ góp phần thúc đẩy triển vọng hòa bình.
Và ổn định trên bán đảo Triều Tiên và khu vực. Trong một thông tin liên quan, cùng ngày,
Tổng thống Mỹ Donald Trump cũng đã tới Singapore nhằm chuẩn bị cho cuộc gặp thượng đỉnh với nhà.
Lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un vào ngày 12 tháng 6. Trong khi đó, tại hội nghị cấp cao của tổ chức
Hợp tác Thượng Hải SCO được tổ chức tại thành phố Cảng Thanh Đảo của Trung Quốc. Chủ tịch Trung Quốc.
Tập Cận Bình kêu gọi các nước thành viên tăng cường hợp tác trong thời gian tới, đồng thời khẳng.
Định SCO sẽ mở rộng mạng lưới đối tác hợp tác quốc tế. Theo đó, nỗ lực thúc đẩy giao lưu và hợp.
Tác với các nước quan sát viên của tổ chức này. Phát biểu trước báo giới, Chủ tịch Tập Cận Bình.
Đánh giá SCO đã có những tiến triển mạnh mẽ sau khi kết nạp thêm Ấn Độ và Pakistan. Theo Chủ tịch.
Trung Quốc, các nước thành viên SCO nhất trí sẽ theo đuổi các mục tiêu và nguyên tắc của tổ chức này.
Cũng như cùng nhau xây dựng hòa bình, ổn định và phát triển trong khu vực. Bên cạnh đó.
Ông Tập Cận Bình cũng cho biết các nước thành viên SCO ủng hộ các quy định của Tổ chức Thương.
Mại Thế giới WTO, cũng như một hệ thống thương mại đa phương và xây dựng một nền kinh tế thế giới mở.
Cũng tại hội nghị cấp cao của SCO lần thứ 18, nguyên thủ các nước thành viên đã tham dự lễ ký.
Tuyên bố chung Thanh Đảo và các văn kiện khác về an ninh, hợp tác kinh tế hay thúc đẩy giao lưu nhân dân.
Theo cơ quan hàng không vũ trụ Mỹ NASA, mật độ rác thải bên ngoài vũ trụ hiện đã dày đặc.
Khi những mảnh rác kim loại va chạm vào nhau và tạo ra hàng tỷ tấn bụi kim loại gần như không.
Có khả năng tiêu hủy. Đây thực sự là một hiểm họa lớn đối với trái đất, trong khi việc tiếp cận và.
Khống chế được số rác này là một vấn đề hết sức nan giải.

Do chịu lực hút từ bề mặt trái đất, chúng tạo thành một tấm lưới rác thải dày đặc bao quanh trái đất và.
Cản trở các sứ mệnh khám phá không gian, chưa kể có khả năng rơi xuống trái đất bất cứ lúc nào. Những tấn rác này từ đâu mà có? Hiện có khoảng 6.000 vệ tinh nhân tạo đang quay quanh trái đất, trong đó 400 vệ tinh bay chệch ra ngoài quỹ đạo của nó và nhiều vệ tinh đã không còn hoạt động.
Theo NASA, hơn 500.000 mảnh rác thải vũ trụ đang trôi vô định trong quỹ đạo trái đất và hơn 17.000 vật thể có kích cỡ.
Lớn hơn một tách cà phê đang đe dọa các hoạt động trong không gian. Hiện nay con người chưa có đủ điều kiện cả về kỹ thuật và kinh tế để xử lý số rác thải này trong không gian.
Theo đó, phương án tối ưu nhất là tìm cách đem tất cả những mảnh vụn kim loại lớn xuống trái đất.
Những hình ảnh vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự sáng của truyền hình nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.